Thưa quý vị, theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC.
Trong ngày hai tháng 8 có 3.127 bệnh nhân covid mười chín được xuất viện.
Nâng tổng số ca điều trị khỏi tính từ khi dịch bệnh bắt đầu là 40.973 ca.
Và sáng ngày 3 tháng 8 là có 415.000 liều vaccine AstraZeneca.
Do chính phủ Anh tài trợ đã về đến Việt Nam để chống dịch.
Tính đến hết ngày 2 tháng 8, Việt Nam đã tiêm 7 triệu liều vaccine.
Trong đó gần 713.000 người đã tiêm đủ hai mũi.
Trưa ngày 3 tháng 8, Sở Y tế Hà Nội thông báo ghi nhận 23 ca mắc mới covid mười.
Trong đó có 15 ca tại cộng đồng và 8 ca ở khu cách ly.
Đáng chú ý trong số này có nhiều ca mắc liên quan tới công ty Thanh Nga.